Diễn đàn taxi Á Âu lần thứ 7 tại Moscow từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 8 đã thu hút các đơn vị hoạt động trong lĩnh vực sản xuất.
Chế tạo taxi, công nghệ, quỹ đầu tư, dịch vụ cho ngành taxi tại nhiều nước như là Anh, Mỹ, Hà Lan, Bỉ, Đức, Phần Lan và Nga.
Hoạt động được tổ chức thường niên và là cơ hội để các doanh nghiệp quốc tế gặp gỡ, học tập lẫn nhau để cùng phát triển.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có mặt tại diễn đàn uy tín này.
Tại diễn đàn, các bài tham luận phân tích hoạt động taxi trên rất nhiều góc cạnh, số hóa tự động hành chính công, kiểm soát, giám sát.
Phát triển phương tiện đô thị thông minh, phát triển phương tiện không người lái, các vấn đề về thuế quan, công bằng cho hoạt động taxi.
Đoàn Việt Nam tham dự diễn đàn lần này là tập đoàn Mai Linh đã giới thiệu với bạn bè quốc tế hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Quy mô tầm vóc của một đơn vị vận chuyển hàng đầu với dịch vụ đa dạng, rộng khắp trên 63 tỉnh thành và 4 huyện đảo.
Sự tham gia của các công ty công nghệ giới thiệu những nền tảng quản lý, đánh giá, giám sát trong lĩnh vực taxi cho thấy.
Sự thay đổi nhanh chóng của ngành vận tải trong thời đại phẳng.